Trước diễn biến thời tiết tại Quảng Bình đang tạo điều kiện thuận lợi cho các loại sâu bệnh xuất hiện.
Gây hại và làm ảnh hưởng đến sinh trưởng của lúa vụ đông xuân. Ngành nông nghiệp địa phương đang khẩn trương.
Thực hiện các biện pháp phòng trừ sâu bệnh gây hại để làm hạn chế thiệt hại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Huyện Lệ Thủy được xem là vựa lúa lớn nhất của tỉnh Quảng Bình.
Vụ đông xuân 2018-2019, huyện Lệ Thủy gieo cấy hơn 10 hecta lúa.
Từ đầu năm đến nay, điều kiện thời tiết thuận lợi nên cây lúa phát triển tốt.
Tuy nhiên các đối tượng gây bệnh trên lúa cũng phát triển.
Hiện có hơn 230 hecta lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn và bị chuột phá hoại. Đông xuân này là thời tiết rất thuận lợi đó, có cây lúa phát triển cũng rất mạnh đó, nhưng mà thời gian này là chuột có hơi nhiều vì không.
Để chủ động phòng trừ sâu bệnh trên cây lúa, phòng nông nghiệp huyện Lệ Thủy đã tích cực chỉ đạo.
Các đơn vị tăng cường cán bộ kỹ thuật bám sát đồng ruộng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến sâu bệnh hại, dự báo chính xác thời điểm phát sinh gây hại.
Để hướng dẫn phòng trừ kịp thời.
Điều kiện thời tiết thuận lợi, do đó là cái tình hình sinh trưởng và phát triển của cây lúa là khác so với các năm trước.
Do cái cây lúa phát triển, sinh trưởng phát triển tốt, do đó nó là tạo điều kiện cho là một số cái sâu bệnh là xuất hiện.
Đặc biệt là cái bệnh đạo ôn trên lá.
Để mà ngăn chặn cái bệnh đạo ôn này thì Ủy ban huyện đã chỉ đạo và phòng nông nghiệp tích cực tham mưu.
Để chỉ đạo các địa phương, các hợp tác xã ra quân triển khai các biện pháp phòng chống cái bệnh đạo ôn.
Theo Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Bình, toàn tỉnh hiện có hơn 370 hectare lúa bị chuột phá hoại.
Gần 500 hectare lúa nhiễm bệnh đạo ôn lá, 60 hectare bị nhiễm bọ trĩ.
Thời gian tới dự báo sẽ có các loại sâu bệnh tiếp tục xuất hiện và gây hại cho cây lúa.
Do vậy, công tác kiểm tra phát hiện bệnh sớm để phòng trừ sẽ giúp năng suất lúa đạt hiệu quả cao hơn.